Chuyển sang phần tin quốc tế. Thưa quý vị, ngày 3 tháng 10, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã khánh thành đường hầm trên dãy Himalaya, có khả năng giảm đáng kể thời gian đến biên giới sát Trung Quốc.
Đường hầm đi qua bang Himachal Pradesh, phía bắc Ấn Độ và nằm trên một trong hai tuyến đường chính đưa binh sĩ Ấn Độ tới khu vực biên giới ở Ladakh.
Nằm ở độ cao hơn 3.000 mét, dài 9 km, tiêu tốn khoảng 400 triệu đô la Mỹ, đường hầm được ca ngợi là một công trình kỹ thuật kỳ công. Do khí hậu lạnh giá và địa hình hiểm trở, công trình chỉ có thể được xây dựng trong khoảng 6 tháng mỗi năm.
Dự án đường hầm là nỗ lực của Ấn Độ trong việc bắt kịp với sự phát triển cơ sở hạ tầng của Trung Quốc ở phía bên kia biên giới. New Delhi cũng kỳ vọng những dự án ở khu vực biên giới như vậy sẽ thúc đẩy du lịch và hoạt động kinh tế.